Theo cáo trạng, từ năm 2006, Liêu với chị Kim Anh chung sống như vợ chồng.
Đến khoảng cuối tháng 6 năm 2015, Liêu phát hiện chị Kim Anh có quan hệ tình cảm với người khác nên hai bên phát sinh mâu thuẫn.
Liêu chấm dứt quan hệ với Kim Anh và bỏ về sống cùng với gia đình.
Đến ngày 6 tháng 7 năm 2015, sau khi hẹn gặp nhau, giữa hai người xảy ra giằng co, Liêu đã dùng dao Thái Lan mang theo sẵn đâm vào người chị Kim Anh khiến nạn nhân bất tỉnh và tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Liêu.
Mức án trung thân về tội giết người.